Sơn La là tỉnh có hơn 300.000 hecta đất nông nghiệp, số lượng tiêu thụ thuốc bảo vệ thực vật trung bình vào khoảng 300.000 lít một năm.
Tương ứng với lượng vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật sau khi sử dụng thải ra môi trường từ 15 đến 20 tấn một năm.
Tuy nhiên, việc thu gom và xử lý vỏ bao bì, thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn tỉnh đang gặp rất nhiều khó khăn.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới môi trường và sức khỏe của người dân.
Vào thời gian này, trên những nương rẫy dưới các dòng suối, không khó để bắt gặp những vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật nằm chỏng trơ như thế này.
Chỉ cần một trận mưa, chúng sẽ ảnh hưởng trực tiếp vào nguồn nước sinh hoạt của hàng nghìn hộ dân.
Để khắc phục tình trạng này, tỉnh Sơn La đã cho xây dựng thí điểm các bể chứa vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật từ năm 2000.
Nhờ công tác tuyên truyền hiệu quả, các điểm bản có bể chứa, người dân đã có ý thức và thói quen thu gom tập trung vỏ bao bì.
Mình đi phun nương về thì mình phải bứt vào bình chứa vì nó rất là độc và gây hại cho môi trường nên là có bình chứa.
Đi làm cũng chỉ làm bằng tay, bây giờ thì có thuốc rồi, làm đỡ vất vả hơn.
Dùng xong thì bỏ bứt vào thùng rác, lúc chưa mang xuống thì mình cũng bỏ vào bao rồi.
Một ít rồi mình mang xuống.
Tuy nhiên, từ khi được đưa vào sử dụng, do số lượng quá ít nên các bể chứa hiện nay đều rơi vào tình trạng đầy tràn, khiến người dân lại tiện tay vứt bừa bãi.
Năm 2016, tỉnh Sơn La triển khai xây dựng 14 bể chứa vỏ bao thuốc bảo vệ thực vật, đặt thí điểm tại 14 bản của xã Chiềng Đen, thành phố Sơn La.
Mỗi bể như thế này thì có sức chứa khoảng tầm 70 kg vỏ bao bì.
Và đến năm 2017 thì tỉnh tiếp tục triển khai xây dựng thêm 103 bể chứa như thế này nữa, đặt tại 7 huyện, thành phố có xã đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh.
Tuy nhiên, con số này là rất nhỏ so với nhu cầu thu gom vỏ bao bì thực tế của người dân.
Được biết, nhu cầu về bể chứa bao gói thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn tỉnh Sơn La dự kiến cần khoảng 10.000 đến 15.000 bể.
Tuy nhiên hiện nay toàn tỉnh mới có khoảng 300 bể chứa như vậy, khó tránh khỏi rất nhiều nơi.
Người dân vẫn tự ý vứt vỏ.
Trong kế hoạch 2018 thì sẽ xây dựng thêm khoảng 500 bể và đến năm 2020 thì cố gắng có khoảng 2.000 bể. Hiện nay thì cái vỏ bao bì của chúng ta với cái khối lượng rất lớn như thế thì nó cần phải có một cái tổ chức có đủ năng lực để vận chuyển, đem xử lý cái này thì hiện.
Ngành nông nghiệp khi triển khai cái đề án này thì sẽ tổ chức tìm đầu mối một cái đơn vị đủ năng lực để mà thu gom và đem xử lý cái chất bảo vệ đã thu gom này. Tháng 4 đến tháng 6 hàng năm là vụ sản xuất chính của người dân tỉnh Sơn La.
Đây là thời điểm sử dụng thuốc bảo vệ thực vật nhiều nhất trong năm.
Trong khi đợi việc triển khai đề án, công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức và ý thức sử dụng cũng như thu gom thuốc bảo vệ thực vật cho người dân vẫn là quan trọng nhất, cần được thực hiện liên tục và thường xuyên.